Bất ngờ đột kích vào một căn nhà tại khu phố 2A phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang 10 đối tượng đang tàng trữ và tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, đột kích vào căn nhà do đối tượng Nguyễn Anh Kiệt, 29 tuổi, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai thuê tại phường Trảng Dài.
Lực lượng công an phát hiện hai đối tượng Kiệt và Nguyễn Hoàng Phương, 29 tuổi, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 36 viên nén nghi là thuốc lắc, hai gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Qua đấu tranh, Phương và Kiệt khai nhận bản thân đều nghiện ma túy.
Số ma túy trên đây cả hai mua về để cùng sử dụng chung và mở phòng bay tại KP.2A, phường Trảng Dài cách đây được khoảng 2 tháng.
Mỗi lần khách thuê phòng bay lắc, Kiệt lấy 3,5 triệu đồng cho 12 tiếng.
Thuê nhà ở rồi cải tạo lại phòng để sử dụng ma túy thì đến ngày hôm qua thì Ngân có hỏi.
Thuê phòng em đồng ý. Thì Ngân với bạn Ngân đến chơi thì em cung cấp ma túy cho, lấy dùm cho. Thì đến đêm thì bị công an phát hiện.
Em sử dụng thì cũng được hơn một năm nay rồi. Thì nhiều khi Kiệt bận việc thì có nhờ em, thỉnh thoảng có nhờ em qua trông coi hộ.
Mỗi lần trông coi như vậy thì Kiệt trả cho em 300.
Tiếp tục kiểm tra căn nhà trên.
Lực lượng công an còn phát hiện tại phòng ngủ ở lầu 1 có 8 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong tiếng nhạc inh ỏi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ni lông chứa chất màu trắng, nghi vấn là ma túy và một số dụng cụ dùng cho việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã bỏ tiền ra mua ma túy và thuê phòng của Kiệt và Phương để cùng sử dụng ma túy.
Trong thời gian tới, đội cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an thành phố Biên Hòa sẽ tập trung lực lượng áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện ra các cái đối tượng là có biểu hiện nghi vấn tổ chức sử dụng trái phép ma túy để là đấu tranh kịp thời, không để tình hình diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đội cảnh sát ma túy sẽ phối hợp với công an các phường.

trong thời gian tới đội cảnh sát ma túy sẽ phối hợp với công an các biểu hiện nghi vấn tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy để đấu tranh kịp thời không để tình hình diễn biến phức tạp trên nề bàn